Xuất khẩu của Việt Nam trong những năm vừa qua đã có sự tăng trưởng nhanh chóng.
Đóng góp cho thành tích này không thể không nhắc tới vai trò của thương mại điện tử.
Trong thời gian qua, thì thương mại điện tử đã trở thành kênh xuất khẩu chủ đạo của nhiều doanh nghiệp.
Nếu như năm 2009, kim ngạch xuất khẩu của Việt Nam chỉ khoảng 57 tỷ USD.
Thì chỉ sau 10 năm đến năm 2018, kim ngạch xuất khẩu đã tăng trưởng gấp 4 lần.
Đạt hơn 244 tỷ USD, nhập khẩu tăng trưởng chậm hơn khoảng 3 lần.
Báo cáo của Hiệp hội Thương mại Điện tử Việt Nam cho thấy.
Nguyên nhân của tăng trưởng này đó là bởi xuất khẩu trực tuyến đã trở thành công cụ đắc lực.
Thậm chí là kênh xuất khẩu chủ đạo của nhiều doanh nghiệp xuất khẩu.
Các chuyên gia nhận định xuất khẩu trực tuyến là cơ hội cho hàng hóa Việt Nam.
Có thể thâm nhập sâu rộng hơn tới các thị trường trọng điểm, đáng kể nhất là thị trường Mỹ.
Các doanh nghiệp nên tận dụng tốt công cụ đắc lực này.